Thưa quý vị, thời gian qua các cơ quan chức năng của thành phố Vị Thanh đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền và đưa ra xét xử công khai nhiều vụ án cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố, loại tội phạm này lại diễn biến phức tạp, gia tăng cả về số vụ lẫn tính chất mức độ.
Nhiều đối tượng phạm tội tuổi đời còn rất trẻ nhưng lại rất hung hãn, sẵn sàng dùng hung khí tấn công người khác bất chấp hậu quả, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Mới đây, anh Đinh Minh Thật đi xe mô tô từ xã Tân Tiến, thành phố Vị Thanh về trung tâm thành phố trên quốc lộ 61 lúc nửa đêm.
Khi đến đoạn thuộc ấp Mỹ Hiệp 1, xã Tân Tiến, thì anh Thật thấy một thanh niên đang đứng bên đường nghe điện thoại rất giống người quen, nên anh dừng xe lại xem, nhưng không phải rồi đi tiếp.
Nhưng chỉ một lát sau, anh Thực đã bị tấn công, phải vào viện cấp cứu mà không biết nguyên nhân do tại sao. Thì đến cái đoạn đường.
Nối giữa Cần Thơ đó, khỏi ngã ba tí thì gặp hai anh niên cướp đầu xe, dùng dao chém nhiều nhát vào mặt. Tôi dùng tay đỡ rồi sau đó tôi mới phóng ra. Rồi nó nói một trong một trong hai, nó nói là bữa mốt chạy đàng hoàng nha.
Từ thông tin nạn nhân cung cấp, Công an thành phố Vị Thanh nhanh chóng xác định được hung thủ và tiến hành bắt khẩn cấp đối với Trần Hoàng Kha, 21 tuổi, trú ấp Mỹ Hiệp 1, xã Tân Tiến.
Tại cơ quan điều tra, Kha khai nhận vì cho rằng anh Thật xúc phạm mình nên nhờ bạn chở đuổi theo chém cho bỏ ghét.
Dạ lúc em đó cũng có cự lộn trong điện thoại, rồi em có tí rượu nữa, rồi em cũng bực bội, em chạy sát vô người em cũng hơi nóng.
Nguyễn Hoàng Kiên, trú ấp 6, xã Vị Tân, thành phố Vị Thanh, đối tượng bị công an thành phố Vị Thanh bắt trước đó vài ngày cũng về hành vi cố ý gây thương tích.
Tuy chưa đủ 18 tuổi nhưng Kiên rất côn đồ, hung hãn.
Vì không hài lòng với việc khám chữa bệnh của các bác sĩ tại khoa cấp cứu bệnh.
Kiên đã về nhà lấy dao quay lại bệnh viện, chửi bới, đập phá và đâm một bảo vệ gây thương tích 6%.
Theo thống kê của Công an thành phố Vị Thanh, nếu như cả năm 2014, trên địa bàn chỉ xảy ra 5 vụ cố ý gây thương tích.
Thì từ đầu năm 2015 đến nay, tại thành phố đã xảy ra đến 18 vụ, làm bị thương 18 người. Cơ quan điều tra đã bắt, xử lý 31 đối tượng.
Cái sự du nhập của lối sống bạo lực.
Đã tác động hình thành thói coi thường sức khỏe của người khác.
Nhiều khi chỉ một hiềm khích nhỏ không được can ngăn kịp thời cũng dẫn đến hành động cố ý gây thương tích.
Tình trạng thất nghiệp dẫn đến một số đối tượng thanh thiếu niên không công ăn việc làm, thiếu sự giáo dục, quản lý của gia đình, tụ tập ăn chơi lêu lỏng dẫn đến vi phạm pháp luật.
Các mâu thuẫn xung đột trong xã hội chưa được phát hiện và xử lý kịp thời, cũng đây cũng là nguyên nhân chính dẫn đến vấn đề tội phạm cố ý gây thương tích.
Đối tượng Phạm Hoàng Kha, Nguyễn Hoàng Kiên rồi đây sẽ phải trả giá như các bị cáo trong phiên tòa này.
Trong đó có bị cáo bị tuyên phạt đến 22 năm tù cho thói côn đồ, coi thường pháp luật, tính mạng và sức khỏe của người khác.
Kẻ phạm tội sẽ phải bị trừng trị, nhưng để phòng ngừa tội phạm thì nền tảng giáo dục gia đình là điều quan trọng nhất.
Tuy nhiên, thời gian qua, vấn đề này dường như đang ngày càng bị xem nhẹ.